Việc ứng phó với thiên tai và hạn hán tại khu vực Bắc Trung Bộ hiện đang được ngành nông nghiệp tập trung cao độ.
Sáng nay tại thành phố Vinh, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với tỉnh Nghệ An tổ chức hội nghị bàn giải pháp tăng cường ứng phó.
Tại hội nghị, đại diện các tỉnh khu vực Bắc Trung Bộ đã có nhiều ý kiến tham luận nhận diện trong thời gian tới để có những biện pháp căn cơ thích ứng với biến đổi khí hậu.
Trong đó tập trung tăng cường năng lực giám sát, dự báo nguồn nước, xâm nhập mặn, đầu tư lắp đặt thiết bị giám sát tự động để kịp thời thông tin.
Chủ động triển khai các biện pháp ứng phó phù hợp với từng giai đoạn, cập nhật điều chỉnh quy hoạch tổng thể, quy hoạch thủy lợi phục vụ chuyển đổi cơ cấu sản xuất.
Đặc biệt, vùng không chủ động nguồn nước, thường xuyên xảy ra hạn hán, thiếu nước, xâm nhập mặn, cần khuyến khích chuyển đổi mạnh cơ cấu cây trồng, đầu tư hạ tầng thủy lợi phục vụ chống hạn. Mặc dù chúng ta cái vùng này.

Đã đi kiểm tra thực tế tình hình hạn hán tại Nghệ An, một trong những địa phương bị ảnh hưởng nặng nề của khu vực Bắc Trung Bộ.